tại kỳ họp thứ hai kỳ họp chuyên đề của hội đồng nhân dân tỉnh hà tĩnh khóa mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã thông qua nhiều nội dung quan trọng liên quan đến các vấn đề phát triển kinh tế xã hội.
Và các vấn đề liên quan đến công tác giải quyết sự cố môi trường biển.
Nhất là ban hành quy định chính sách hỗ trợ học phí cho học sinh sinh viên vùng bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, tất cả học sinh sinh viên ở các cấp học từ giáo dục mầm non và phổ thông, giáo dục đại học.
Giáo dục nghề nghiệp trong và ngoài công lập thuộc vùng bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển trên địa bàn tỉnh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh gây ra sẽ nằm trong diện được hỗ trợ học phí.
Dự kiến chính sách sẽ thực hiện hỗ trợ trong 2 năm học 2016-2017 và 2017.
Với tổng số tiền khoảng trên 33,2 tỷ đồng nhằm tạo điều kiện học tập tốt nhất cho học sinh sinh viên vùng bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường.
Nguồn kinh phí để hỗ trợ từ ngân sách nhà nước và nguồn kinh phí bồi thường của Formosa.
Tại kỳ họp thứ hai, kỳ họp chuyên đề lần này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh khóa 17, nhiệm kỳ
Đã xem xét đánh giá báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh 9 tháng đầu năm, phương hướng nhiệm vụ những tháng cuối năm 2020.